Thưa quý vị, hôm nay ngày 22 tháng 5, ngày làm việc thứ ba của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Một trong những nội dung rất quan trọng của kỳ họp diễn ra đó là Quốc hội sẽ tiến hành bầu Chủ tịch nước nhiệm kỳ 2021.
trong sáng nay hai mươi hai tháng năm quốc hội tiến hành bầu chủ tịch nước nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Sau đó, tân Chủ tịch nước sẽ tuyên thệ và phát biểu nhậm chức.
Quốc hội cũng sẽ phê chuẩn Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh và phê chuẩn miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Công an.
Cũng trong buổi sáng, Quốc hội sẽ nghe trình bày tờ trình báo cáo và báo cáo thẩm tra về các nội dung, kết quả thực hiện các mục tiêu quốc gia về bình đẳng giới năm 2023.
Chủ trương đầu tư dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc Bắc Nam phía Tây đoạn Gia Nghĩa, Đắk Nông, Chơn Thành, Bình Phước.
điều chỉnh chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Buổi chiều, Quốc hội nghe báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý và thảo luận tại hội trường về dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Hội thi nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy toàn thành phố Hà Nội diễn ra từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 5 năm.
Đây là ngày hội của toàn dân.
Đưa hoạt động của các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy tại các địa phương đi vào thực chất, phát huy hiệu quả phương châm 4 tại chỗ.
Hội thi quy tụ các đội tuyển đến từ 30 quận, huyện, thị xã.
Các đội tuyển sẽ tranh tài ở hai phần thi gồm lý thuyết và thực hành.
Phần thi lý thuyết tổ chức bằng hình thức hỏi đáp về kiến thức phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phần thi thực hành xử lý tình huống chữa cháy, cứu người và di chuyển tài sản đối với loại hình nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Qua hội thi thì nằm nâng cao kiến thức kỹ năng phòng cháy chữa cháy để mỗi người dân cũng là một chiến sĩ phòng cháy chữa cháy. Vâng, thưa quý vị.
Phát huy tinh thần tuổi cao gương sáng, những năm qua thì cán bộ hội viên người cao tuổi tại tỉnh Hải Dương.
Đã tự nguyện góp công góp của làm đường giao thông nông thôn và các công trình phúc lợi.
Qua đó góp phần quan trọng vào xây dựng nông thôn mới nâng cao, nông thôn mới kiểu mẫu tại địa phương.
để mở rộng tuyến đường một trăm chín mươi năm chạy qua hải dương
Qua các xã Bình Xuyên, Ngô Quyền, Hồng Quang và Lê Hồng.
Hội người cao tuổi các xã đã tích cực đến từng gia đình hội viên để vận động các gia đình hiến đất mở đường.
Đến nay đã có 60 hộ tự nguyện hiến đất với tổng diện tích hơn 2.000 m2. Vì cái chỗ này nó là cái chỗ cua, nếu mà để mà đất của mình cứ giữ thì không được mà.
Tỉnh Hải Dương hiện có trên 316.000 hội viên người cao tuổi sinh hoạt.
Tại 236 hội cơ sở.
Trong năm 2023, người cao tuổi trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã vận động gia đình con cháu hiến hơn 83.000 m2 đất.
Để mở rộng đường làng ngõ xóm, tham gia đóng góp trên 31.000 ngày công và ủng hộ gần 18 tỷ 790 triệu đồng.
Góp phần vào xây dựng nông thôn mới và đô thị văn minh ở địa phương.
Chúng tôi vẫn tiếp tục có những cái tuyên truyền, định hướng, hướng dẫn cho hội viên.
Các hội ở cơ sở, các chi hội đi vào công tác tuyên truyền.
Vận động, thế rồi là làm những cái công việc cụ thể, thể hiện cái tính tiền phong gương mẫu.
Và tuyên truyền vận động trong gia đình và cộng đồng để thực hiện những cái tiêu chí.
Đặc biệt là quan tâm vấn đề môi trường, vấn đề cảnh quan nông thôn, cảnh quan đô thị.
Thời gian tới, các cấp hội người cao tuổi trong tỉnh Hải Dương tiếp tục đẩy mạnh.
Nâng cao chất lượng phong trào thi đua yêu nước, tuổi cao gương sáng.
Cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Gắn với đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Theo tinh thần chỉ thị 05 của Bộ Chính trị nhằm phát huy vai trò của người cao tuổi.
Trên các lĩnh vực, nhất là trong xây dựng nông thôn mới nâng cao kiểu mẫu.
Liên tục những cơn mưa lớn vừa qua tại nhiều huyện, thành phố của tỉnh Gia Lai.
Đã giúp giải khát cho một diện tích lớn cây trồng trên địa bàn, trong đó có cây cà phê.
Tuy nhiên thì niềm vui của bà con nông dân lại chưa thể trọn vẹn.
Bởi sau đợt nắng nóng kỷ lục, những cơn mưa vàng vừa rồi.
Lại khiến cho cây cà phê phải hứng chịu một loại bệnh hại nghiêm trọng khác, đó là bệnh rệp sáp.
Thời tiết diễn biến thất thường cũng khiến rệp sáp trên cây cà phê càng phát triển mạnh.
Nhiều diện tích cà phê đang trong giai đoạn cho ra quả non thì lại bị bệnh rệp sáp tấn công.
Ảnh hưởng lớn đến năng suất cây trồng sau này.
Gia đình nhà tôi đây là 30% đã bị nhiễm bệnh rệp sáp mà không chữa được.
Phun xịt đến 4 5 lần rồi.
Kể cả rửa từng cây một, hết cái bài thuốc nọ đến bài thuốc kia không chữa được.
Sẽ ảnh hưởng đến cây trồng.
Chắc chắn là sẽ cây nào bị rệp sáp là mất từ 70 đến.
Cái rầy rệp trên cái cây cà phê nói chung và rệp sáp nói riêng á.
Phát sinh phát triển thì là nguyên nhân chính là do cái điều kiện thời tiết nắng nóng.
Trong năm nay thì cái điều kiện thời tiết nắng nóng là kết hợp với là những cái trận mưa đầu mùa đó.
Nói chung là nóng ẩm.
Tạo điều kiện cho các loài rệp nói chung và rệp sáp nói riêng.
Là phát sinh phát triển.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp Gia Lai.
Hiện trên địa bàn có đến 4.800 hecta cà phê bị nhiễm bệnh rệp sáp.
Trong số này có nhiều diện tích bị nhiễm bệnh nặng, khó có khả năng phục hồi.
Cũng theo khuyến cáo của cơ quan bảo vệ thực vật.
Với những diện tích bị nhiễm rệp sáp nặng.
Người dân cần cắt bỏ cành để tránh lây lan.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến năng suất của niên vụ này.
Mà còn kéo dài qua nhiều niên vụ sau.
với hơn một trăm linh hectare cà phê là cây trồng chủ lực của tỉnh gia lai
việc thiếu nước tưới do nắng hạn kéo dài
Còn đối với nhiễm diện tích thì nhiễm nhẹ thì người.

vì vậy người dân cần cắt bỏ cành để tránh lây lan
Người dân cần cân nhắc trước khi mở rộng thêm diện tích.
Sau đợt giá cà phê tăng kỷ lục như thời gian vừa qua.
Ngày 21 tháng 5, tại đền liệt sĩ núi Chùa, xã Thanh Tâm.
Huyện ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm trận chiến đấu chống càn.
tại thanh trè hai mươi một tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn hai mươi một tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Cách đây 70 năm, ngày 21 tháng 5 năm 1954.
Tại mặt trận Đồng bằng Bắc Bộ đã diễn ra trận chiến đấu chống càn oanh liệt.
Bi hùng của bộ đội ta với binh đoàn chủ lực của quân Pháp.
Tại thôn Tranh Chè, xã Thanh Tâm, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Trong các trận chiến đấu đó, quân và dân huyện Thanh Liêm.
Đã phối hợp với các đơn vị chủ lực như Đại đoàn 325 và Đại đoàn 320.
Nhiều lần đánh lui bẻ gãy các cuộc càn quét của địch.
Để tri ân các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh trong trận chiến đấu chống càn.
Ngày 21 tháng 5 năm 1954, khu di tích lịch sử núi Chùa, xã Thanh Tâm, huyện Thanh Liêm.
Được xây dựng và hoàn thành vào năm 2011, được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh.
Đây không chỉ là công trình tưởng niệm tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Ngợi ca ý chí quật cường, chủ nghĩa anh hùng cách mạng của thế hệ cha anh.
Vì độc lập tự do của dân tộc, mà còn là địa chỉ đỏ để giáo dục truyền thống lịch sử.
đối với các thế hệ mai sau.
Thưa quý vị, nối tiếp thành công của giải vô địch bóng bàn quốc gia.
Báo Nhân dân năm 2023 với mục tiêu tạo ra một sân chơi ý nghĩa hấp dẫn cho các tay vợt trẻ.
Giải vô địch bóng đàn quốc gia báo Nhân dân năm nay diễn ra từ ngày 31 tháng 5.
Đến ngày 7 tháng 6 năm 2024 tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Khánh Hòa.
Trong niềm phấn khởi chung của bộ môn bóng bàn Việt Nam.
Giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân là giải đấu đỉnh cao hàng năm.
Có uy tín và truyền thống 42 năm qua, được tổ chức theo chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Từ năm 1983 đến nay.
Năm nay, giải đấu hứa hẹn đem đến những bất ngờ và kịch tính.
Khi tiếp tục có sự tham gia của nhiều cây vợt xuất sắc và các cây vợt trẻ đầy tiềm năng.